Thưa quý vị, tại Diễn đàn Tài chính năm 2017 diễn ra vào ngày 21 tháng 9 vừa qua.
Cải cách hành chính công là một trong những nội dung chính được đề cập đến.
Tài chính công là hoạt động tổng thể thu chi của nhà nước.
Phản ánh hệ thống các quan hệ kinh tế nảy sinh trong quá trình tạo lập và sử dụng các quỹ công.
Nhằm thực hiện các chức năng nhiệm vụ của nhà nước và đáp ứng các nhu cầu lợi ích chung của toàn xã hội.
Do vậy, cải cách hành chính công là một đòi hỏi khách quan và phù hợp với các điều kiện ở Việt Nam.
Tại diễn đàn, lãnh đạo Bộ Tài chính đã thẳng thắn thừa nhận nền tài chính công của Việt Nam.
Đang đối mặt với một số thách thức rủi ro nhất định.
Việc sử dụng ngân sách và vốn đầu tư công còn lãng phí, thất thoát, kém hiệu quả.
Nhưng nhận diện và phân tích được rõ các thách thức và rủi ro.
Sẽ giúp đưa ra được giải pháp tích cực để cải cách tài chính công.
Các diễn giả cho rằng trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn.
Ngân sách nhà nước vẫn sẽ phải đối mặt với một số thách thức nữa.
Trong khi áp lực tăng chi có xu hướng tăng.
Nhất là đối với yêu cầu chi cho đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đảm bảo an sinh xã hội và giảm nghèo.
Đây là một trong những nguyên nhân làm bội chi ngân sách và nợ công tăng cao.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh tài chính công.
Từ những ý kiến tham vấn tại hội thảo.
Bộ Tài chính đang nghiên cứu xây dựng trình các cấp có thẩm quyền sửa đổi.
Bổ sung các quy định có liên quan.
Hướng đến một nền tài chính công an toàn, minh bạch và bền vững.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Vừa có ý kiến chỉ đạo về tình hình sản xuất, kinh doanh dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Xét báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Về tình hình sản xuất, kinh doanh dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng giả.
Và vụ án buôn lậu thuốc chữa bệnh, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra.
Tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường quản lý.
Giám sát các doanh nghiệp cơ sở sản xuất, kinh doanh các loại dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bộ Y tế khẩn trương có biện pháp chấn chỉnh công tác quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực quản lý dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Kiên quyết xử lý nghiêm minh những tổ chức cá nhân vi phạm.
Nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì chuyển các cơ quan chức năng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Dự án BOT do Bộ Giao thông Vận tải quản lý trên cả nước đang được Tổng cục Đường bộ tiến hành rà soát.
Mục đích là để điều chỉnh phương án tài chính theo hướng giảm phí cho người dân trong vùng ảnh hưởng của trạm thu phí.
Cũng như là giảm phí chung cho các loại phương tiện.
Công tác rà soát sẽ kết thúc và báo cáo với Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 30 tháng 10.
Và nếu như được phê duyệt, các trạm sẽ tiến hành giảm phí trong tháng 11 năm 2020.
Trước mắt các trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Rẽ thành phố Hà Nội, Cai Lậy Tiền Giang, Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Sẽ thực hiện giảm phí đầu tiên theo chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải.
Riêng đối với trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, do lưu lượng phương tiện qua trạm tăng.
Nên nhà đầu tư và Tổng cục Đường bộ thống nhất báo cáo Bộ Giao thông Vận tải giảm phí 25.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 10 tới đây.
Theo mức giảm này, xe dưới 9 chỗ đi hết tuyến từ 45.000 đồng một lượt xuống còn 35.000 đồng một lượt.
Cùng với việc giảm phí, thời gian thu phí sẽ không đổi với khoảng 17 năm và tới năm 2025.
Tuyến đường này tăng phí trở lại với mức 18%, lộ trình sau đó 3 năm tăng phí một lần.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau trạm BOT Pháp Vân.
Cầu Rẽ thì sẽ tiến hành giảm phí tại các trạm BOT Bắc Giang, BOT Đại Yên, quốc lộ 5.
Và tiếp tục lần lượt thực hiện giảm phí.
Riêng về hai trạm thu phí trên quốc lộ 5, nếu giảm chi phí thì phải báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Chính phủ vì trạm này thuộc thẩm quyền quyết định của Chính phủ.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và Tổng công ty Truyền thông.
VNPT Media vừa ký kết hợp tác cung cấp các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt phục vụ cho khách hàng.
Nhằm thực hiện triển khai đề án không dùng tiền mặt tại Việt Nam giai đoạn 2016-2020 mà Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Theo đó, tại lễ ký kết, hai bên đã thống nhất cung cấp dịch vụ kết hợp giữa trung gian thanh toán VNPT Pay.
Và ngân hàng BIDV tới khách hàng với ba dịch vụ chính.
Dịch vụ thu hộ BIDV VNPT Pay cho phép khách hàng thực hiện nạp tiền, thanh toán hàng hóa.
Dịch vụ do VNPT, các đơn vị hợp tác với VNPT cung cấp thông qua hệ thống kênh thanh toán của BIDV.
Dịch vụ cổng thanh toán BIDV VNPT Pay cho phép khách hàng thực hiện nạp tiền, thanh toán hàng hóa.
Dịch vụ do VNPT, các đơn vị hợp tác với VNPT cung cấp thông qua kênh thanh toán do VNPT Media phát triển.
Dịch vụ ví điện tử BIDV VNPT Pay cung cấp công cụ thanh toán được thể hiện dưới dạng một tài khoản điện tử.
Hỗ trợ người dùng có thể nạp, rút tiền vào ví điện tử và sử dụng số dư để mua sắm, thanh toán hàng hóa điện tử.
Hóa đơn ngay trên ứng dụng ví. Các dịch vụ trên đều có hàm lượng công nghệ cao.
Có tính ứng dụng rộng rãi và phù hợp với thị hiếu, xu thế của người tiêu dùng hiện đại.
Năm 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tích cực triển khai công tác cải cách hành chính.
Từ chỉ đạo điều hành đến triển khai trong thực tiễn, rà soát chuẩn hóa thủ tục hành chính thuộc phạm vi chức năng.
Quản lý nhà nước của Bộ, khai trương hệ thống dịch vụ công trực tuyến, tiếp tục triển khai cơ chế một cửa quốc gia.
Để tạo sự chuyển biến trong công tác cải cách hành chính đó, phải kể đến tính chủ động từ các đơn vị trực thuộc bộ.
Và đó cũng là nội dung chính của phóng sự cải cách hành chính tuần này của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Là một doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài đầu tiên đầu tư vào Việt Nam trong lĩnh vực sản xuất và kinh doanh thức ăn chăn nuôi bổ sung.
Doanh nghiệp này thường xuyên nhập khẩu nguyên liệu để sản xuất. Nếu như trước đây phải mất rất nhiều thời gian để thực hiện các thủ tục giấy tờ.
Thì giờ đây thời gian đã được rút ngắn, tiết kiệm chi phí đáng kể.
Trước đây thì khi mà vẫn sử dụng hình thức cũ là chúng tôi phải nộp hồ sơ giấy.
Thì chúng tôi mất khá nhiều thời gian để chuẩn bị hồ sơ cũng như là gửi có thể là theo đường bưu điện lên cục chăn nuôi.
Sau đấy thì khi mà được tiếp nhận hồ sơ thì nếu hồ sơ của chúng tôi mà không có vấn đề gì cần phải sửa đổi hay bổ sung.
Thì sau khoảng 3 đến 5 ngày thì chúng tôi nhận được kết quả.
Nhưng mà với cái phương thức hiện tại thì trong trường hợp mà chúng tôi cần phải sửa đổi bổ sung hồ sơ.
Thì chúng tôi có thể nhận được ngay thông tin qua email.
Và sau vài phút chúng tôi sửa hồ sơ và chúng tôi có thể nộp lại ngay được.
Và cái thời gian thì nó rút ngắn rất là nhiều.
Bây giờ là chỉ còn là 3 ngày cho cái đăng ký kiểm tra chất lượng.
Với cái việc mà tiết kiệm thời gian như vậy thì chúng tôi cũng có thể tiết kiệm được rất là nhiều chi phí.
Có được sự thay đổi này là do từ tháng 4 năm hai nghìn.
Cục Chăn nuôi đã tiến hành đăng ký kiểm tra chất lượng thức ăn chăn nuôi bằng hồ sơ điện tử.
Điều này không chỉ giảm tải cho doanh nghiệp.
Mà cho chính các bộ phận của cục chăn nuôi.
Hàng năm, lượng thức ăn chăn nuôi được nhập khẩu lên tới trên 10 triệu tấn.
Từ 63 nước và vùng lãnh thổ với trên 1.000 loại sản phẩm khác nhau.
Khối lượng hàng hóa lớn, số doanh nghiệp hoạt động nhiều lên tới con số 500.
Các thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực này không hề nhỏ.
Việc áp dụng hải quan một cửa, đăng ký hồ sơ điện tử, công việc tại cục được giảm tải đáng kể.
Trong 2 năm qua, Cục Chăn nuôi đã thực hiện được 70.000 hồ sơ đăng ký.
Xác nhận thức ăn chăn nuôi trên hệ thống điện tử ở cấp độ 4.
Từ thủ tục đăng ký xác nhận, công nhận đến việc thu phí đều thực hiện qua mạng internet.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp đơn giản thủ tục, giảm thời gian khai báo và gửi hồ sơ.

Trong những mặt hàng ấy là có cái quản lý về xuất nhập khẩu văn minh nhất, minh bạch nhất hiện bên này. Trong quá trình triển khai ứng dụng công nghệ thông tin vào các dịch vụ công trực tuyến.
Cục Chăn nuôi đã phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Tin học và Thống kê.
Trung tâm Tin học Thống kê không chỉ phối hợp, hỗ trợ Cục Chăn nuôi trong việc ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách hành chính.
Mà còn có trách nhiệm phối hợp, kết nối với tất cả các đơn vị trong bộ để triển khai xây dựng các phần mềm đối với các dịch vụ công trực tuyến.
Kể từ ngày 15 tháng 3, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã khai trương cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ tại địa chỉ dvc.mard.gov.vn.
Trên cơ sở đó, Trung tâm Tin học và Thống kê đã xây dựng, đầu tư và vận hành khai thác các hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin.
Bảo đảm an toàn, an ninh và khai thác có hiệu quả hệ thống trong việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân và doanh nghiệp. Triển khai thực hiện nghị quyết 36A của Chính phủ.
trên cơ sở đó trung tâm tiên học và thống kê đã khai trường cổng dịch vụ công trực tuyến cho người dân và doanh nghiệp
Tầng công nghệ thông tin đảm bảo một cách an toàn, an ninh và khai thác có hiệu quả hệ thống trong việc cung cấp cái dịch vụ công trực tuyến cho các người dân doanh nghiệp.
Đến nay, Trung tâm Tin học và Thống kê Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiếp nhận và xử lý được trên 140.000 hồ sơ thông qua hệ thống cổng một cửa quốc gia.
Tại cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ, hiện đã có 8 thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến có hồ sơ phát sinh.
Trung tâm tin học và thống kê cũng tiếp nhận và xử lý trên 3.000 hồ sơ cho người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc làm quen với các dịch vụ công trực tuyến đối với người dân và doanh nghiệp và đối với cán bộ xử lý vẫn còn là điều mới mẻ.
Các dịch vụ công trực tuyến vận hành chưa lâu nên các lỗi nhỏ vẫn thường xuyên phát sinh trong quá trình khai thác sử dụng.
Hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin mặc dù đã được bộ quan tâm đầu tư nhưng chưa thực sự đồng bộ.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp vẫn gặp khó khăn do đôi khi vẫn xảy ra các tắc nghẽn, đẩy tài liệu không được, gây ảnh hưởng đến quá trình thực hiện thủ tục hành chính.
Đôi lúc là cục chăn nuôi đã phê duyệt cái công văn kiểm tra chất lượng cho chúng tôi rồi nhưng mà hải quan lại vẫn chưa nhận được.
Lúc đấy thì chúng tôi doanh nghiệp lại phải liên lạc lại với cả cục để nhờ cục gửi lại một lần nữa cho lên hệ thống để hải quan họ nhận được.
Tôi nghĩ là nếu mà cục và bộ nông nghiệp và cục có những cái hướng để mà cải thiện cái phần mềm cũng như những cái đường truyền internet.
Thì tôi nghĩ là cái phần mềm của hải quan một cửa sẽ hoàn thiện hơn, tốt hơn.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn, song với mục tiêu mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề ra là phấn đấu đến hết năm hai nghìn.
Hầu hết dịch vụ công phổ biến liên quan đến nhiều người dân, doanh nghiệp được cung cấp ở mức độ 3.
Đồng thời cho phép sử dụng thanh toán lệ phí trực tuyến, nhận hồ sơ và trả kết quả trực tuyến hoặc gửi qua mạng.
Dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Trung tâm Tin học và Thống kê cùng các đơn vị trực thuộc vẫn đang nỗ lực.
Để hoàn thành. Chúng tôi cũng đã đề ra cái phương hướng là triển khai đúng cái tinh thần nghị quyết 363 của Chính phủ.
Cũng như là cái kế hoạch cung cấp dịch vụ công tuyến của Bộ Nông nghiệp Phát triển thôn.
Chúng tôi sẽ tiến hành từ nay đến năm 2020 cơ bản cung cấp 100% các dịch vụ công trực tuyến.
Mà có số lượng hồ sơ phát sinh lớn thì sẽ được cung cấp trực tuyến toàn bộ.
Những cái việc này thì tôi cho rằng là sẽ đem lại một hiệu quả rất lớn.
Cho doanh nghiệp trong cái việc tiết kiệm thời gian và chi phí.
Và đây cũng là một trong số những cái động thái của Bộ Nông nghiệp Nông thôn.
Để nâng cao cái tính cạnh tranh của các sản phẩm hàng hóa nông nghiệp theo chỉ đạo của Chính phủ.
Trong thời gian tới, chúng tôi vẫn tiếp tục đăng ký với Bộ là thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Ở các lĩnh vực khác của ngành chăn nuôi.
Nhưng chúng tôi còn có lĩnh vực giống, lĩnh vực như thế là môi trường, rồi lĩnh vực thức ăn chăn nuôi.
Thì chúng tôi các lĩnh vực đó đều được thực hiện cải cách hành chính.
Theo như cái cấp độ 3, cấp độ 4 mà chúng tôi sẽ đăng ký là cấp độ 4 trong phạm vi cả nước.
Để thực hiện là tốt cái nội dung cải cách hành chính này.
Làm sao ấy cái môi trường quản lý nhà nước về ngành chăn nuôi thực sự là được hiện đại.
Thực sự là được tiện lợi để cho những người dân, những doanh nghiệp có được cái dịch vụ tốt nhất.
Việc ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin vào các dịch vụ công trực tuyến.
Cũng như đẩy nhanh thực hiện cơ chế một cửa quốc gia tại các đơn vị của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Góp phần giảm chi phí đi lại, thuận tiện, kịp thời.
Điều này cũng thể hiện nỗ lực triển khai nghị quyết 36A về chính phủ điện tử.
Góp phần xây dựng đất nước hiện đại, văn minh.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này.